Trà sữa hay là thẻ cào điện thoại, nhiều em gái đã bị dụ dỗ lôi kéo chat sex trên không gian mạng. Quan tâm giáo dục các em như thế nào để không bị rơi vào cạm bẫy vô cùng nguy hiểm chat sex có trả phí? Chuyên gia của chương trình sẽ đưa ra những gợi ý quan trọng.
Trước hết mời quý vị điểm qua một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý trong 24 giờ qua.
Sáng ngày 9 tháng 7, lực lượng công an Bình Thuận đã bắt ba đối tượng Nguyễn Quốc Duy, Võ Minh Việt và Hồ Viết Hoan.
Đi trên xe ô tô cùng 5 túi ma túy đá với trọng lượng khoảng 5 kg được ngụy trang thành những gói trà.
Số ma túy trên là của đối tượng Việt và thuê Duy cùng mình vào tp hcm.
Để mua số ma túy trên với giá khoảng 1 tỷ đồng rồi đưa về tại địa bàn thị xã La Di để phân phối và tiêu thụ.
Chiều ngày 9 tháng 7, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an thành phố Đồng Xoài đang điều tra làm rõ vụ việc.
Phát hiện người đàn ông tử vong trước cửa nhà, trên miệng và xung quanh có nhiều vết máu.
Nạn nhân là ông Bùi Quang Vinh, chú thành phố Đồng Xoài.
Tòa án nhân dân huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với 10 bị cáo.
Cùng chú huyện Trợ Mới, tỉnh An Giang về tội chống người thi hành công vụ.
Đây là nhóm đối tượng có hành vi chống đối lực lượng công an khi bị triệt xóa điểm đánh bạc.
Tại khu vực ấp Phú Thượng 2, xã Kiến An, huyện Chợ Mới.
Dự kiến hội đồng xét xử sẽ tuyên án vào ngày mai 11 tháng 7.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh vừa khởi tố và thi hành lệnh tạm giam.
Đối với Nguyễn Văn Cuộc, chú thị xã Duyên Hải về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Do có mâu thuẫn trong việc vay mượn tiền, hai nhóm với trên 20 đối tượng đã xông vào đánh nhau.
Gây thương tích cho nhiều người.
Lực lượng công an đã thu giữ một khẩu súng K59, hai viên đạn, năm dao cùng nhiều tăng vật khác.
Đồng thời tiếp tục điều tra truy bắt các đối tượng liên quan.
Dự kiến ngày 12 tháng 7 tới, Tòa án quân sự quân khu 7 sẽ mở phiên tòa sơ thẩm.
Xét xử 14 bị cáo trong vụ án buôn lậu, nhận hối lộ, tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Và không tố giác tội phạm.
Đây là vụ án xảy ra trong khoảng thời gian từ tháng 9 năm 2019 đến tháng 2 năm 2021.
Tại một số đơn vị thuộc lực lượng bộ đội biên phòng, cảnh sát biển khu vực các tỉnh phía Nam.
Trong đó, đường dây này đã buôn lậu hơn 198 triệu lít xăng có giá trị gần 2.800 tỷ đồng.
Thưa quý vị, ngày 6 tháng 7 vừa qua, hãng xe công nghệ Grab đã đưa ra mức phụ thu.
Phí thời tiết nắng nóng gay gắt từ 3.000 đến 5.000 đồng một đơn để hỗ trợ tài xế.
Có thể nói trong những ngày thời tiết nắng nóng cao điểm 39 40 độ C.
Thì ai cũng thông cảm và chia sẻ với người lao động phải vất vả mưu sinh ngoài trời.
Thế nhưng việc hãng xe công nghệ này đưa ra mức phụ thu như trên.
Lại đang nhận được nhiều ý kiến trái chiều từ dư luận.
Không chỉ lo lắng bởi các loại phụ phí khi mà giá cước cũng đang tăng cao.
Người tiêu dùng còn băn khoăn liệu rằng tài xế có thực sự nhận được toàn bộ số tiền phụ thu thêm.
Hay là lại phải san sẻ cho doanh nghiệp?
Quý vị hãy cùng lắng nghe ý kiến của cư dân mạng được chúng tôi tổng hợp ngay sau đây.
Theo đó, tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Grab thu thêm phụ phí nắng nóng 5.000 đồng đối với mỗi chuyến xe GrabBike.
Và mỗi đơn hàng GrabFood, GrabMart.
Còn mức phụ thu này với dịch vụ Grab Express là 3.000 đồng một đơn hàng.
Phạm vi thu phí cũng mở rộng ra các địa bàn khác như Nghệ An, Thanh Hóa, Hải Phòng, Đà Nẵng, Huế.
Phụ phí sẽ được cộng trực tiếp vào giá cước hiển thị.
Trên biên nhận khi tài xế nhận chuyến xe.
Chia sẻ với vất vả của lái xe công nghệ.
Song nhiều khách hàng cũng băn khoăn không biết.
Grab sẽ xác định thời điểm, điều kiện thời tiết thế nào là nắng nóng.
Để áp dụng phụ phí này.
Xin hỏi thêm là phụ phí nắng nóng là thu vào khung giờ nào?
Có tính theo thời tiết cụ thể hay không?
Nắng nóng thì đòi có phụ phí nắng nóng.
Rồi mưa bão, phụ phí mưa bão.
Mùa đông thêm phụ phí rét đậm rét hại.
Những ý tưởng không thuyết phục.
Sài Gòn mùa mưa mà thu phí nắng nóng là sao?
Lên giá thì cứ nói thẳng lên giá.
Chứ nói phụ phí nắng nóng thì ngày mưa mát trời.
hoặc chiều tối hết nắng.
Khách có quyền không trả khoản này.
Nên áp dụng cho đơn hàng từ 3 km trở lên thôi.
Mọi người có ai được tăng lương hay hỗ trợ?
Khi ra đường những ngày nóng đâu.
Và phải quy định rõ nóng từ bao nhiêu độ.
chứ việt nam không có nắng nóng đâu
Nóng quanh năm.
Tăng phụ phí nhằm hỗ trợ tài xế.
Hoạt động thời tiết nắng nóng gay gắt.
Giảm phần nào vất vả cho lái xe.
Tuy nhiên, cư dân mạng cũng đặt câu hỏi.
Hãng tăng phụ phí để hỗ trợ.
Nhưng thực tế.
Tài xế được hưởng bao nhiêu?
Trong các loại phí mà ứng dụng đưa ra.
Mỗi nghề đều có những cực nhọc riêng.
Phụ thu thêm chút đỉnh cho tài xế cũng được.
Nhưng tiền vô trực tiếp tài xế.
Thì hợp lý hơn.
Chứ cộng vô tài khoản chung.
Rồi chia, thử hỏi tài xế còn bao nhiêu?
Không biết tiền sẽ về túi ai.
Nhưng người dùng.
Vẫn luôn là người chịu thiệt.
Phụ thu thời tiết.
Nhưng có thu chiết khấu.
Từ phần phụ thu đó.
Phần phụ thu 5.000 đó.
phải vào thẳng túi tài xế.
Mới gọi là hỗ trợ được.
Ứng dụng này cũng đã từng áp dụng phụ phí.
Với những cuốc xe trong giờ cao điểm.
Đêm khuya, trời mưa ngập nước.
Phí chờ tài xế.
Phải chờ khách quá 5 phút.
Hay gần đây, Grab cũng đã phụ thu phí.
Đồng một cuốc xe.
Trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Phải cõng nhiều loại phí.
Cộng thêm giá cước tăng cao.
Do biến động của giá xăng dầu.
Nhiều khách hàng cho rằng.
Nếu Grab muốn chăm sóc đến đội ngũ tài xế của mình.
Có thể có những chính sách phúc lợi khác.
Chứ không nên tính phí thêm cho khách.
Và cùng hưởng lợi trong đó.
Muốn chia sẻ khó khăn.
Và cực nhọc của các tài xế.
Tại sao Grab không giảm phần trăm?
Trên đầu cuốc xe của tài xế.
Mà lại đi phụ thu khách hàng.
Grab nên giảm chiết khấu của tài xế.
Chiết khấu cứ giữ khư khư thu đủ.
Không chịu hạ xuống một xu nào để hỗ trợ.
Thì khó giữ chân được tài xế.
Giữ chân tài xế kiểu tăng giá này.
Có khi lại tác dụng ngược.
Vì người dùng thấy chi phí cao quá.
Sẽ chọn hãng khác.
Tốt nhất ấy là thay đổi tỷ lệ ăn chia.
Chiết khấu nhiều hơn cho tài xế.
Theo tiến sĩ Đinh Thế Hiển.
Viện trưởng Viện Nghiên cứu Tin học và Kinh tế ứng dụng.
Trong khi người tiêu dùng cũng gánh chịu chi phí tăng cao.
Phía ứng dụng gọi xe cần chia sẻ bằng cách giảm phần nào tỷ lệ chiết khấu đối với tài xế.
Bớt các loại thu.

để tăng giá cướp của doanh nghiệp trong giai đoạn này

làm sao để vừa chia sẻ với những vất vả mô sinh của các tài xế
làm sao để vừa chia sẻ với những vất vả mô sinh của các tài xế

Lại vừa không đặt thêm nhiều loại phí lên vai khách hàng.
Trong thời điểm giá cả leo thang.
Hãy cùng chia sẻ ý kiến của bạn xoay quanh vấn đề này với chúng tôi.

Fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, lực lượng an ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Đã phát hiện trên các mạng xã hội Facebook, Telegram.

Với các hoạt động chia sẻ hình ảnh, video khiêu dâm.
Với số lượng thành viên tham gia.

Không những vậy, các hội nhóm này còn đăng các bài quảng cáo.
Về gọi điện thoại có hình khỏa thân.

Được một số người có nhu cầu tình dục lệch lạc quan tâm. Bình.

và chỉ bằng những khoản phí nhỏ như đổi lấy trả giữa thẻ cao điện thoại

nhiều trường hợp em gái đã bị rụ rỗ lùi kéo chát sách trên không gian mạc

Cần giáo dục giới tính và quan tâm trẻ.

Rơi vào cạm bẫy vô cùng nguy hiểm của hoạt động này.
mời quý vị cùng lắng nghe những phân tích của phó giáo sư tiến sĩ trần thành nam

Lý học, Đại học Giáo dục, Đại học Quốc gia Hà.
chuyên gia tâm lý học đại học giáo dục đại học quốc gia hà nội
ngày hai mươi bảy tháng sáu năm hai nghìn hai mươi hai công an tỉnh bình phước cho biết

đã bắt giữ hoàng trung kiên mười bảy tuổi

Buộc bé gái 13 tuổi thực hiện hành vi chat sex.
theo kết quả điều tra từ tháng ba năm hai nghìn hai mươi hai

trong thời gian bị khống chế bé gái phải thực hiện hàng chục cuộc gọi video trong tình trạng khỏa thân
Bị khống chế, bé gái phải thực hiện hàng chục cuộc gọi video trong tình trạng khỏa thân.
Với các đối tượng có nhu cầu chat sex.
với các đối tượng có nhu cầu chát sách
mỗi cuộc gọi kéo dài từ mười năm đến ba mươi phút
Và được trả phí bằng thẻ cào điện thoại.
Mệnh giá 50 đến 100 nghìn đồng.
Tùy thời lượng cuộc gọi.
Cơ quan công an còn làm rõ.
Kiên cũng đã rụ rỗ ép buộc hai bé gái 13 tuổi khác.
Ở Kiên Giang và Lạng Sơn.
Thực hiện hành vi tương tự.
Đầu tiên thì xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Thành Nam đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.

Lại dễ dàng bị dụ dỗ tham gia vào các hoạt động chat sex qua mạng như vậy?

Ta có thể thấy rằng là sự việc nó có thể không đơn giản như vậy.
Trong cái bối cảnh hiện tại khi mà công nghệ phát triển.
Thì các cái tội phạm mạng nó cũng phát triển theo.
Và các cái thủ đoạn rất là tinh vi.
Và cái thứ hai nữa thì cái sự kiện ấy.
Có thể là nó đã trải qua một khoảng thời gian dài.
Tất cả các em mới có thể là đã bị dẫn dụ.
Rồi làm thân, rồi tạo tất cả những cái bí mật như thế nào đó.
Và cuối cùng thì mới bị lợi dụng.
Để tham gia những cái hoạt động mà không có đúng đắn như thế này.
Và nhận được những cái khoản phí rất nhỏ.
Giống như là một cái gì đấy bồi thường.
Để giữ kín những cái thông tin này cho cái nhóm tội phạm.
Bên cạnh đó thì chúng ta cũng nhìn thấy là có rất là nhiều các em nhỏ.
Chưa có những kiến thức về sống an toàn ở trên cái không gian mạng.
Bọn em cũng chưa có những cái kiến thức, ý thức rõ về pháp luật.
Họ không nhận diện rõ được đâu là những cái hành vi.
Xâm hại tình dục ở trên mạng chẳng hạn.
Hoặc là quấy rối tình dục ở trên mạng chẳng hạn.
Cộng với cái việc là các em ấy cũng nhìn ra xung quanh.
Thì thấy rất là nhiều những cái mẫu hình xấu ở trong xã hội.
Được xã hội chú ý chỉ vì những cái vụ việc.
Mà chụp ảnh ở trong những cái tư thế gợi cảm như vậy thôi.
Và cuối cùng thì bây giờ chúng ta đang sống.
Ở trong một cái nền kinh tế mà cái sự bất bình đẳng thu nhập nó rất là cao.
Các em cũng bị cái động lực là phải tham gia vào kiếm tiền sớm.
Mà cũng có rất là nhiều bạn ấy là.
Trong những cái hoàn cảnh khó khăn thì đã được hỗ trợ, được giúp đỡ.
Sau đó thì những cái kẻ tội phạm.
Đấy mới lộ nguyên hình.
Sử dụng những cái hình ảnh mà chụp lén được.
Ở trong những cái bối cảnh thân mật như thế nào đấy.
Và bắt đầu sử dụng nó giống như là một cái công cụ tống tiền.
Để cho các em bắt buộc là phải đi theo và làm theo.
Những cái gì mà những cái tên tội phạm đấy mong muốn.
Có thể nói là bây giờ các bạn ấy cũng được tiếp cận với lại internet.
Rồi các cái thiết bị điện thoại, iPad rất là nhiều.
Nên là cái nguy cơ đấy lại càng lớn, đúng không ạ?
Và ông cũng vừa mới nhắc tới một việc đó là.
Khi mà các đối tượng này lộ nguyên hình.
Thì sẽ sử dụng lại chính những cái hình ảnh nhạy cảm của các em.
Để quay ra đe dọa tống tiền các em.
Vậy thì các em sẽ phải ứng xử với những cái tình huống này như thế nào ạ?
Thực tế ra thì bao giờ cũng phòng ngừa là trên hết.
Các em cần phải được biết về những cái nguy cơ ở trên mạng.
Cái thông tin số đặc điểm của nó là như thế nào.
Thông tin số đặc điểm của nó là rất dễ nhân bản.
Rất dễ lan truyền chỉ bằng một vài cái cú click chuột thôi.
Được tạo dựng lên mà thậm chí là có thể tạo dựng giả.

Ảnh của các em ở trong những cái bối cảnh.
Vừa phải thôi nhưng mà có thể cắt ghép vào trong những cái bối cảnh.
Mà rất là lệch lạc.
Và cuối cùng sử dụng những cái hình ảnh đấy để gửi cho tất cả những cái người thân.
Hoặc là đe dọa các em.
Vì vậy cho nên là tất cả những cái thông tin nào.
Nghe nó có vẻ không an tâm với bản thân mình.
Thì đầu tiên là mình phải từ chối luôn cái đã.
Thậm chí phải hình thành được luôn cho các em.
Một cái phản xạ là nhận diện sớm được.
Những cái hành vi nào là những cái hành vi.

Không đúng đắn và phải nói không ngay từ đầu.
Rồi thứ hai nữa là tìm cách.
Để tránh xa tất cả những cái người.
Mà luôn luôn là đưa ra những cái lời chào mời như vậy.
Và cái thứ ba nữa là phải dũng cảm nói ra.
Với cả những người thân.
Ở xung quanh, ví dụ như bố mẹ hoặc là thầy cô.
Nếu mà có những cái vụ việc mà nó.
Vượt quá cái tầm kiểm soát và có những dấu hiệu.
Tội phạm thì các em phải nhận ra và các em.
Phải dũng cảm để tố cáo với cả các cơ quan an ninh.
Rồi bên cạnh đó thì.
Những cái biểu hiện.
Hoặc là những cái dấu hiệu của.
Cái việc dẫn dụ làm thân.
Của những cái đối tượng tội phạm.
Ở trên mạng cũng phải được đưa vào trong cái chương trình.
Nói chuyện ở trong nhà trường.
Hoặc là chương trình giáo dục về an toàn ở trong nhà trường.
Có thể phải mời cả các cái chiến sĩ.
Bên cơ quan an ninh đến nói chuyện.
Với cả các em như vậy.
Thủ đoạn nó sẽ là như thế nào? Lúc nào cũng sẽ xuất hiện.
Với một tư cách là một người bạn rồi là.
Hỗ trợ lúc khó khăn rồi có thể là.
Chia sẻ rồi có thể phát triển.
Một cái tình cảm, một cái tình yêu lãng mạn.
Trong hình dung của các em, xong rồi bắt đầu.
Là tạo ra một số những cái bí mật.
Giữa hai người, những cái bí mật đấy nó liên quan.
Đến những cái nhạy cảm và sau khi mà đã.
Lộ ra những cái câu chuyện đấy rồi.
Thì bùm một cái là thay đổi.
một trăm tám mươi độ cái thái độ sử dụng
Tất cả những hình ảnh đấy có thể là bắt đầu.
Có những hành vi leo thang rồi bắt đầu.
Dần dần là tiếp tục là xâm hại.
Đẩy cho các em đi vào những cái con đường mà hoàn toàn.
Lệch lạc so với cả ước mơ của các em.
Khi mà các em bị đẩy vào những cái con đường.
Lệch lạc như vậy và trở thành cái công cụ kiếm.
Tiền cho các đối tượng thì.
Điều này sẽ ảnh hưởng tới tâm sinh lý của các em.
Như thế nào ạ? Chúng ta nhìn thấy là có.
Rất là nhiều bạn mà nếu mà ví dụ như.
Tuân theo những cái.
Lời đe dọa và thực hiện theo những cái.
Mong muốn của kẻ tội phạm thì bị.
Hủy hoại danh tiếng, tại vì là tất cả thông tin.
Nó bị lộ ra rồi thậm chí chính những.
Cái bạn đấy còn bị tấn công cả về mặt thể chất nữa.
Thế còn sức khỏe tinh thần thì chúng ta.
Nhìn thấy là sẽ chịu ảnh hưởng rất là nhiều.
Trở nên là luôn luôn là cảm thấy.
Ở trong tình trạng bất an rồi là luôn luôn.
Trở nên là cáu giận, mất tập trung.
Hung hăng với tất cả những người khác.
Về mặt học tập thì rõ ràng.
Nó sẽ bị sa sút rồi. Mình vừa.
Có những cái áp lực do bất an vừa.
Có những cái ép buộc do là.
Phải thực hiện theo những cái hành vi.
Mà lệch chuẩn của những cái kẻ tội phạm.
Mà đấy là còn chưa kể là tất cả những cái.
Đứa trẻ mà tham gia vào trong.
Những cái hoạt động này sau một khoảng thời gian bắt đầu.
Là miễn nhiễm, tức là bắt đầu là cảm thấy.
Cái chuyện này nó là bình thường, có thể.
Cũng vẫn là một cái cơ hội tốt để kiếm tiền.
Sau đó thì lại thậm chí lại trở thành.
Những cái công cụ để mà đi.
Mời tất cả những người bạn khác của mình.
Lại còn tham gia vào trong cái đường dây này và.
Cùng hỗ trợ cho những cái kẻ tội phạm.
Cuối cùng trở thành đồng phạm.
Quay trở lại với lại vụ việc ở Bình Phước.
Thì sau khi mà thấy con.
Có những cái biểu hiện bất thường thì gia đình.
Gặng hỏi mới vỡ ra sự việc và trình báo.
Với cơ quan công an và có lẽ đây cũng không.
Phải là cái câu chuyện riêng của bé ở Bình Phước.
Mà còn đang diễn ra với rất nhiều.
Những bé gái khác. Vậy thì.
Trách nhiệm của gia đình ở đây như thế nào?
Để chúng ta có thể ngăn chặn được những cái hành vi.
Xâm hại con em mình ở trên mạng ạ?
Chúng ta cần phải ý thức được rằng là bây giờ.
Thì con ở trong tầm mắt mình nhìn thấy.
Còn rõ ràng là an toàn về mặt thể chất.
Nhưng mà vẫn có thể là mất an toàn.
Do là các con tiếp cận với cả các cái môi trường.
Trên mạng. Vì vậy cho nên là không chỉ cần biết.
Là con đang ở chỗ nào mà thậm chí là.
Còn phải biết được là con đang làm gì, làm với ai.
Như thế nào thì tức là cái vai trò.
Và trách nhiệm của cha mẹ.
Hiện nay bây giờ dường như là sẽ.
Phải nặng nề hơn. Cái thứ hai nữa.
Chúng ta cũng nhìn thấy rằng là khi mà hội.
Nhập vào cái cách mạng.
Công nghiệp 4.0 như thế này thì.
Bản thân bố mẹ muốn bảo vệ con cũng phải.
Tự nâng cao cái năng lực của mình. Trong đấy thì.
Có cái năng lực số. Bản thân mình.
Nâng cao năng lực số rồi và cái thứ hai nữa.
Cũng cần phải có cái ý thức để giúp con.
Phải nâng cao cái năng lực số để nhận.
Diện ra được những cái nguy cơ.
Mà ở trên mạng hoặc là phải nhận biết.
Được là thông tin nào là cái thông tin.
Riêng tư, thông tin nào là cái thông tin.
Mà có thể phổ biến được và có những thông tin.
Nào là không bao giờ được đưa lên trên mạng.
Những cái hoàn cảnh như thế nào. Và có một điều.
Nữa là bố mẹ bây giờ cũng còn phải dạy.
Cho con cái tinh thần yêu lao động và đừng để.
Cho các em ấy có một cái áp lực về mặt.
Tiền bạc và thực dụng từ quá sớm.
Đặc biệt là ở trong cái lứa tuổi.
Bắt đầu dậy thì như thế này.
Vì rất là nhiều bạn ấy.
Cũng vì cái áp lực tài chính, cũng.
Vì cái việc là không yêu lao động.
Và hoàn cảnh gia đình cũng có rất là.
Nhiều những cái khó khăn cho nên là bắt đầu họ.
Tìm ra những cái cách thức này hoặc là cách thức.
Khác thôi, nhiều khi cũng không phải là hoàn toàn.
Bị thủ phạm lừa đâu nhưng mà.
Cũng tình nguyện cam kết vì.
Những cái áp lực khác thì đó là cũng là một cái.
Phần trách nhiệm của cha mẹ cũng cần phải.
Đáp ứng những cái nhu cầu tối thiểu hoặc là.
Cơ bản cho những đứa trẻ thì.
Đó là cái trách nhiệm của gia đình, nếu không.
Thì con của chúng ta có thể là.
Sẽ dính vào những cái cạm bẫy và.
Có thể hỏng đi mất cả cái tương lai.
xin được cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của phó giáo sư
tiến sĩ trần thành nam